Kỳ thi đặc biệt có lẽ là cách gọi đúng cho kỳ thi Trung học phổ thông năm nay.
Kỳ thi diễn ra ngay trong những ngày cả nước đang phải gồng mình chống dịch Covid-19 tái bùng phát.
Vâng ạ, gọi là đặc biệt còn là vì sau khoảng thời gian phải trì hoãn thì kỳ thi Trung học phổ thông.
Đã được tổ chức trong những ngày tháng 8, thời điểm chưa từng có tiền lệ khi mà ở những năm học trước.
Đây là khoảng thời gian các em học sinh đã tìm được trường đại học phù hợp với bản thân của mình.
Mà trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay, chúng ta hãy đến với kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đặc biệt này.
Để xem dư luận xã hội, trong đó có cư dân mạng đã bày tỏ sự quan tâm và chia sẻ như thế nào.
Đặc biệt là tham gia hưởng ứng phòng chống dịch COVID-19.
Đeo khẩu trang, rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn, đo thân nhiệt.
Một số các hoạt động bắt buộc để bắt đầu kỳ thi Trung học phổ thông năm 2020.
Một kỳ thi chưa từng có trong tiền lệ vì được lùi tổ chức vào những ngày tháng 8.
Và ở thời điểm mà dịch Covid-19 đang tái bùng phát, gây ra sự lo lắng trong nhân dân.
Thông tin về kỳ thi đã nhận được sự quan tâm và chia sẻ của đông đảo cộng đồng mạng.
Trước những thay đổi bất đắc dĩ, các thí sinh đã trang bị những biện pháp đảm bảo an toàn cho chính mình.
Trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng đã dành lời chúc tốt nhất tới các sĩ tử.
Chúc các em may mắn. Thương cho thế hệ trẻ Việt Nam.
Kỳ thi quá căng thẳng trong tình trạng bình thường mới.
Mong các con thi tốt an toàn.
Chúc các bé 2002 thi tốt nhé.
Cả nước đã cố gắng để cho các em một kỳ thi đặc biệt.
Mong các em sẽ bình tĩnh, tự tin, hoàn thành tốt kỳ thi.
Một kỳ thi hai lần tổ chức.
Bởi học sinh nghỉ 3 tháng vì dịch.
Học online thay vì đến lớp bởi giãn cách xã hội.
Đổi tên từ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia thành tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hai lần lùi kỳ thi.
Đà Nẵng.
Một số địa phương ở Quảng Nam.
Và thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk thi đợt hai.
Ngay trước và trong những ngày kỳ thi diễn ra.
Nhiều cư dân mạng đồng tình với việc đảm bảo mục tiêu kép của Bộ Giáo dục và Đào tạo và các địa phương.
Là bảo đảm an toàn không chỉ cho an ninh trường thi mà còn cho cả sức khỏe của thí sinh và cán bộ coi thi.
Chúc các con thi thật tốt và an toàn trước dịch bệnh nhé.
Các con là người hùng trước Covid đó.
Mong các thầy cô, cán bộ trông thi sĩ tử đảm bảo sức khỏe.
Chúc các bạn nhỏ thi tốt, kỳ thi nhớ mãi trong đời.
Một kỳ thi đặc biệt với rất nhiều người, chúc các hội đồng thi an toàn, thành công.
Vẫn thấy hồi hộp, mặc dù mình đã trải qua hơn 20 năm. Chúc tất cả các sĩ tử thi tốt.
Ngày thi đầu tiên đã kết thúc, bên trong phòng thi, thí sinh áp lực chừng nào?
Bên ngoài phòng thi, phụ huynh cũng lo lắng chừng ấy.
Thanh niên tình nguyện, lực lượng công an, cảnh sát giao thông đã chung tay hỗ trợ thí sinh.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đặc biệt năm nay.
Sự chung tay ấy đã tiếp thêm động lực để thí sinh hoàn thành tốt nhất bài thi của mình.
Hình ảnh chiến sĩ cảnh sát giao thông sẵn sàng nhường áo mưa cho thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau đó, dùng xe chuyên dụng đưa thí sinh này đến địa điểm thi trong cơn mưa tầm tã.
Khiến nhiều cư dân mạng ngưỡng mộ cảm động.
Hay các lực lượng khác hỗ trợ tối đa nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các thí sinh hoàn thành tốt nhất phần thi của mình. Kỳ thi đặc biệt diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, luôn nhận.
uống rượu xong nhưng vẫn điều khiển phương tiện
Gian gần đây, tình trạng nhiều người đã sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông bất chấp mức xử phạt rất nặng có chiều hướng tăng cao, thậm chí là khi bị lực lượng chức năng dừng phương tiện để kiểm tra thì nhiều người vi phạm còn tỏ ra chống đối. Ghi nhận của phóng viên câu chuyện giao thông tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai. Uống rượu xong nhưng vẫn điều khiển phương tiện. Người đàn ông này được lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, lại không chấp hành theo hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Sau khi được vận động khuyên giải mới chịu hợp tác.
Và kết quả đo được trong hơi thở của người vi phạm này có nồng độ cồn ở mức cao.
Bác tên là Nguyễn Tiến Lượng đúng không? Rồi rồi. Vâng.
Bây giờ này thông báo cho lỗi vi phạm cho bác này.
Thứ nhất là bác đang điều khiển xe ô tô và có sử dụng nồng độ cồn.
Thổi kết quả của cái biên bản kiểm tra này là kết quả là 0,752 mg trên lít khí thở.
Thế cái lỗi vi phạm này của bác là tạm giữ phương tiện.
Tạm giữ phương tiện 7 ngày theo luật xử lý vi phạm hành chính.
Và cái mức phạt tiền này của bác cũng thông báo luôn là mức phạt tiền này của bác là phạt 35 triệu.
Có uống một tí.
Gọi là đi đám cưới.
Anh em thì cũng uống một tí.
Xe là các cháu nó lái.
Nhưng mà mình.
Lại bảo thôi chúng mày cứ đi việc của chúng mày đi.
Thì chú tự đi về.
Bởi vì chú ở ngay đây mà.
Chú ở Nam Cường này thôi mà.
Bắc Cường xuống Nam Cường thôi.
Nó chỉ 2-3 cây thôi.
Đấy chính là như thế.
Còn đây là một trường hợp khác vi phạm nồng độ cồn.
Sau khi lực lượng chức năng tiến hành đo nồng độ, biết mình vi phạm nhưng người đàn ông này nhất định không chịu ký nhận vào biên bản vi phạm.
Thậm chí còn định bỏ đi như thế này.
Thực tế hiện nay, rất nhiều trường hợp chống đối khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, nhiều người còn lập tổ nhóm dùng từ lóng báo các chốt có lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ để tránh bị xử lý như thế này.
Thủ Dầu Một bắn chip nhá, vừa dính nhá. Cầu Phố Mới đang nắng gắt anh em nhá. 237 chiều Hà Nội lên Lào Cai có nắng vàng không anh em ơi? Cầu Phố Mới ong băng bắt đầu làm tổ từ ngã 6 sang Phố Mới nhá.

với công an thành phố lào cai thì chúng tôi đang xây dựng một kế hoạch cao điểm tổng kiểm tra các loại phương tiện

Thời gian này, bên cạnh việc xử lý các trường hợp vi phạm đến nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai cũng thực hiện nghiêm túc theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Trong công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Khi kiểm tra, mỗi người vi phạm sẽ được tổ công tác sử dụng ống thổi dùng một lần.
Để đảm bảo vệ sinh và trong phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị khán giả, một cây lan có giá trị lên tới hàng chục tỷ đồng.
Đang là câu chuyện gây xôn xao dư luận trong nhiều ngày nay.
Được biết qua sự giới thiệu và truyền tay nhau thì đây là giống lan đột biến gen, độc, lạ.
Thế nhưng khi những giao dịch có giá trị càng tăng cao thì những câu hỏi được đặt ra.
Về giá trị thực của loại lan này lại càng lớn.
Và liệu những giao dịch này có phải là thật?
Mới đây, công an một số tỉnh thành phố đã đưa ra những cảnh báo người dân.
Về những vụ chuyển nhượng, mua bán, giao dịch lan đột biến.
Với giá cao.
Bất thường này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro và có thể gây ra nhiều hệ quả.
Như các vụ việc lừa đảo, mâu thuẫn, tranh chấp có thể tạo nên bong bóng đầu tư.
Xung quanh vấn đề này, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay có cuộc trao đổi.
Với luật sư Nguyễn Văn Tú, công ty luật Fancy để cùng phân tích rõ hơn.
Xin chào luật sư ạ.
Vâng, chào khán giả của An ninh TV.
Vâng, thưa luật sư, thì có thể thấy là thời gian gần đây thị trường lan đột biến.
Đã trở nên sốt dẻo khi mà những cái cuộc chuyển nhượng có giá trị lên tới hàng chục tỷ đồng.
Có nhiều người thì nghĩ đây đơn giản chỉ là một cuộc trao đổi thuận mua vừa bán.
Thế nhưng khi mà nhìn nhận xa hơn thì liệu cái điều này có thể dẫn tới.
Những cái vấn đề và những cái rủi ro gì khác ạ?
Vâng, nhìn sơ qua thì ai cũng nghĩ đây là một cuộc mua bán bình thường.
Chỉ có một cái điều bất thường là cái giá nó cao hơn, nó cao gấp hàng chục hàng trăm.
Có khi đến hàng triệu.
Chúng ta chưa nhìn thấy cái vi phạm pháp lý nào ở đây.
Tuy nhiên, nếu coi đây là một hiện tượng thì nó đúng là một hiện tượng.
Và nếu nó trở thành một trào lưu thì đây gây ra một cái tác động xã hội rất nguy hiểm.
Rất nhiều người tham gia chơi một bông hoa thì có thể trả rất cao.
Nhưng nếu trào lưu xã hội thì rõ ràng mọi nguồn lực của xã hội sẽ dẫn vào một cái kênh thị trường này.
Và do vậy tất cả những hệ.
Của nó, những cái bong bóng về tài sản nó sẽ nảy sinh.
Ngành tài chính, tín dụng đen rồi tín dụng chính thức cũng có thể tham gia vào.
Những người không có hiểu biết cũng tham gia vào.
Vậy thì người mua cũng gặp rủi ro.
Người bán thì cũng có thể gặp rủi ro.
Và đặc biệt những người đầu tư thì chắc chắn gặp rủi ro rất nhiều.
Và những vấn đề này sẽ kéo theo cả một cái nhóm người trong xã hội.
Gây nên bất ổn cho nền kinh tế.
Và ngoài những cái nguy cơ đối với cả người mua, người bán này.
Rồi là những cái hệ lụy cho xã hội như luật sư vừa phân tích.
Thì ngoài ra thì cái việc mua bán lan với cái giá trị cao bất thường như vậy.
Thì còn tiềm ẩn cái nguy cơ mất an toàn an ninh trật tự như thế nào ạ?
Về phía an ninh trật tự thì khi dòng tiền đã được đổ vào không đúng với cái giá trị của giao dịch.
Thì ở đây sẽ có hàng chục vụ kiện, hàng trăm vụ kiện sẽ được hình thành.
Có những hiện tượng tội phạm như lừa đảo, lạm dụng cũng sẽ hình thành.
Những tội phạm mang tính chất chiếm đoạt cũng hình thành.
Tội hàng giả cũng sẽ hình thành.
Tất cả những cái loại tội phạm như thế sẽ gây cả một cái xã hội phải xử lý.
Hệ thống công quyền phải vào cuộc.
Những người tham gia vào giao dịch cũng trở thành nạn nhân.
Do vậy tình hình an ninh trật tự sẽ trở nên vô cùng nghiêm trọng.
Một số người thì cho rằng là giá trị của cái dòng lan đột biến này không cao đến như vậy.
Và nghi ngờ cái tính chân thực của những cái cuộc giao dịch.
Như vậy, nhiều nghi vấn có thể đặt ra như là chẳng hạn như là việc thổi giá này.
Tạo ra bong bóng đầu tư hay là tạo tâm lý sốt ảo trên thị trường.
Vậy thì ông có cái đánh giá như thế nào?
Vâng, nếu đã nói là hàng độc thì có nghĩa là rất hiếm và nó không có nhiều.
Cái thứ hai, hàng lạ cũng là một cái mới mà ngày mai nó sẽ không còn lạ nữa.
Vậy thì cái số lượng người tham gia nó phải rất ít.
Nhưng cái cách chúng ta đang thấy.
Cái cách truyền thông.
như là truyền thông
Tung lên mạng xã hội.
Đưa những cái giá trị vào kiếm lời nhiều hơn là giá trị thực của sản phẩm.
Đây là cái cách mà tạo ra hệ lụy cho xã hội là chắc chắn.
Cho nên rất nguy hiểm.
Hiện nay thì lực lượng công an của một số địa phương cũng đã đưa ra cảnh báo.
Và cũng đã tiến hành theo dõi nắm tình hình về những cái cuộc giao dịch lan đột biến như vậy.
Vậy thì ông có cái đánh giá như thế nào về những cái động thái nhanh chóng này của lực lượng chức năng?
Đó là việc làm cần thiết và rất kịp thời.
Chúng ta đã có quá nhiều bài học ở địa phương chúng ta.
Ở đất nước chúng ta.
Như là bong bóng về bất động sản.
Bong bóng về tiền ảo, vân vân.
Chúng ta đã có quá nhiều cái hệ lụy mà chúng ta phải dành rất nhiều nguồn lực trong xã hội để giải quyết.
Cho nên việc cơ quan an ninh phải theo dõi.
Lực lượng an ninh kinh tế chắc chắn phải theo dõi.
Phải nắm bắt những cái thương vụ này.
Để báo cáo tình hình, để ổn định an ninh trật tự của địa phương và toàn xã hội.
Thế thì việc này không chỉ cần thiết.
Mà phải biểu dương cái việc mà làm nhanh, làm kịp thời.
Và tôi cho rằng cần phải có một cái làm quyết liệt hơn nữa.
Nắm bắt chính xác những cái giao dịch đó.
Nó có biến tướng gì và đằng sau nó là những cái gì.
Đó là cái việc mà lực lượng an ninh kinh tế cần phải vào nhanh hơn, mạnh hơn.
Vậy theo luật sư thì chúng ta cần phải quản lý các hoạt động mua bán và chuyển nhượng hoa lan đột biến này như thế nào?
Trước hết là tôi nghĩ rằng trước hết là việc lực lượng an ninh kinh tế phải vào cuộc.
Cái thứ hai.
Là cần phải có một cái chương trình truyền thông đối với những nhà đầu tư.
Cũng như những nhà đầu tư đây bao gồm từ sản xuất cho đến thương mại, phân phối và bán.
Với cả những người chơi lan, những khách hàng của thị hiếu cần phải, khách hàng phải là người thông minh và thông thái.
Còn người đầu tư thì phải hiểu được đúng giá trị thực của cái hàng hóa này.
Cũng như cái quy luật của thị trường này.
Tôi nghĩ rằng một cái chiến dịch truyền thông nhiều cơ quan.
Cần phải vào cuộc ngay lập tức.
Xin được hỏi một câu hỏi cuối cùng, đó là ông có lời khuyên gì dành cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân?
Đối với khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Nếu bạn đang chuẩn bị quan tâm đến việc này.
Thì hãy quan tâm một cách đúng mức và đúng đắn.
Chứ chưa mang cái nguồn lực của mình để đầu tư bộ.
Điều đó sẽ làm cho các bạn ngày mai không được bình yên.
Phải băn khoăn suy nghĩ và mất cái thời gian cũng như cái.
Sức khỏe cũng như cái tài chính của mình vào những việc mà mình chưa hiểu rõ.
Vâng, cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.